Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa phát đi thông tin về việc điều hành giá xăng dầu từ 3 giờ chiều nay.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 giảm 224 đồng một lít, xăng RON 95 giảm 144 đồng một lít, còn các loại dầu được giữ nguyên giá.
Tại kỳ điều chỉnh hôm nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu ở mức 0 đồng một lít xăng E5 RON 92.
Ở mức 300 đồng một lít xăng RON 95, dầu diesel, dầu hỏa, ở mức 300 đồng một kg dầu ma rút.
Sau điều chỉnh, giá xăng E5 RON 92 không cao hơn 20.682 đồng một lít, xăng RON 95 không cao hơn 22.203 đồng một lít.
Việc trích lập chi sử dụng quỹ bình ổn và điều chỉnh giá xăng dầu được áp dụng từ 15 giờ chiều ngày 22 tháng 10.
Đây là kỳ điều chỉnh giảm giá xăng đầu tiên sau những kỳ tăng giá mạnh.